Những năm gần đây, việc triển khai các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Và xây dựng nông thôn mới đã giúp bộ mặt nông thôn của huyện miền núi An Lão, tỉnh Bình Định có nhiều thay đổi.
Về An Lão hôm nay, điều dễ nhận thấy nhất là những tuyến đường được thảm nhựa.
Những ngôi nhà được xây dựng khang trang và kiên cố.
Đây là kết quả của việc sử dụng hiệu quả các nguồn lực hỗ trợ của Trung ương.
Địa phương và ý thức của người dân trong xây dựng đời sống mới.
Tôi cũng thống nhất là hiến cho ở địa phương làm là đất vườn thổ cư.
Chiều dài 2 chục, chiều ngang là 1 mét, coi như là để đã hướng làm đường.
Tiếp tục con đoạn đường đó tiếp tới ruộng của tôi là ruộng lúa hai vụ.
Đồng ý là ruộng đất ai cũng tiếc, nhưng mà thực tế ra cái lớn thì mình chấp nhận hơn.
Cho nên tôi cũng sẵn sàng hiến luôn ruộng.
Bộ mặt nông thôn của huyện, thị trấn hoặc là các cái xã đồng bằng này quá thay đổi.
Những năm trước đây thì chúng ta không thể đi xe bốn bánh vào những cái khu dân cư của các cái xã.
Cùng với việc hình thành nếp sống xanh sạch đẹp.
Bà con cũng đã phát huy được tiềm năng kinh tế từ chính mảnh đất khu vườn nhà mình.
Và biết tiếp cận nguồn vốn chính sách để đầu tư đổi mới phương thức trồng trọt chăn nuôi.
Nhờ đó thu nhập được nâng lên rõ rệt.
Mình cũng nhờ chính sách nhà nước đầu tư vốn, vay tiền.
Sách thì tổng số tiền vay là 90 triệu.
Rồi trong đó là mình đầu tư để chăn nuôi.
Nhất chăn nuôi là nuôi trâu, nuôi bò, là nuôi heo đen.
Là cái ba dự án chính để phát triển kinh tế.
Một năm thì cũng thu nhập được trong 100 triệu để cho gia đình phát triển kinh tế.
Không chỉ phát triển kinh tế.
Bà con ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nơi đây đã làm chủ cuộc sống của mình.
Xây dựng nếp sống văn minh.
Từng bước rút ngắn được khoảng cách giữa miền ngược và miền xuôi.